Thưa quý vị, cứ vào mùa cưới thì tình trạng dựng rạp chiếm hết lòng đường vỉa hè lại tái diễn, phiền toái bức xúc, thậm chí đã có những tai nạn đáng tiếc xảy ra đối với những người đi đường.
Vâng, vì ngày vui của ai đó thì có thể chúng ta sẽ sẵn sàng bỏ qua những bất tiện khi tham gia giao thông, nhưng mà dựng rạp cưới giữa lòng đường là hành vi vi phạm pháp luật và sẽ bị xử phạt hành chính.
Và để ngày vui được an toàn thì cư dân mạng cho rằng việc làm này nên chấm dứt.
Ngày 9 tháng 10, mạng xã hội xôn xao hình ảnh một rạp đám cưới dựng lấn chiếm lòng đường ngay dưới trụ cầu dọc tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Rạp đám cưới kéo dài hơn chục mét nằm dưới tuyến metro số 1, lấn ra đường song hành xa lộ Hà Nội.
Sau đó, rạp cưới này đã được tháo rỡ, di rời.
Ủy ban nhân dân phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã mời gia đình này lên làm việc, xác định hành vi sử dụng trái phép lòng đường đô thị.
Để dựng dạp trong khu vực đất dành cho người đi bộ và bị xử phạt hành chính 2,5 triệu đồng.
Ngay sau khi hình ảnh rạp cưới dựng trên đường này xuất hiện trên mạng xã hội đã tạo ra một cuộc tranh luận lớn.
Nhiều người cho rằng thói quen dựng rạp cưới lấn chiếm hè phố, lòng đường ở một số nơi gây ra nhiều phiền toái, bức xúc và đe dọa sự an toàn của cả người tham gia giao thông lẫn khách dự tiệc.
Nói thật, nếu tôi được mời đi những đám cưới như thế này, chắc chắn tôi sẽ không vào ngồi bàn tiệc.
Nhìn dãy bàn tiệc trên xa lộ mà sợ hãi.
Hè phố cũng có nhiều loại, không phải nơi nào xin là được cấp phép.
Như xa lộ Hà Nội là nhóm đường huyết mạch và nguy hiểm vì có nhiều xe siêu trường, siêu trọng lưu thông.
Lỡ như nó mất thắng và quệt nhẹ vào mấy cái bàn đang cụng ly thì không biết chuyện gì sẽ xảy ra.
Tôi nghĩ khi gia đình dựng rạp ra, các cơ quan chức năng phải phát hiện và yêu cầu dỡ bỏ ngay, không để tình trạng xong xuôi rồi mới phát hiện và phạt.
Thì người khác cũng chấp nhận chịu phạt vậy.
Mà cố tình làm.
Không an toàn cho khách dự đám cưới và làm ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Pháp luật không cho phép sử dụng lòng đường để tổ chức đám cưới và việc sử dụng lòng đường để tổ chức đám cưới là vi phạm pháp luật.
Đây là những lý do được cư dân mạng đưa ra và cho rằng các gia đình nên chấm dứt ngay việc dựng rạp cưới giữa lòng đường.
Cư dân mạng cũng bình luận, khi đã có hành lang pháp lý, việc xử phạt vi phạm hành chính của các cơ quan chức năng là cần thiết.
Nhưng mức phạt tiền từ 2 triệu đến 3 triệu đồng đối với các cá nhân là chưa đủ sức răn đe.
Nên có chế tài phù hợp hơn, chứ 2,5 triệu tiền phạt quá rẻ so với thuê nhà hàng.
Khu bên đây cũng vậy, sinh nhật đám cưới không dám thuê mướn nhà hàng, ca hát thì um sùm chiếm hết cả lối đi.
Phạt 25 triệu may ra mới khác, chứ 2,5 triệu người ta coi như chi phí thuê mặt bằng giá rẻ.

Mức phạt nên căn cứ theo quy mô, tính chất của sự việc, chứ cứ dựng rạp cả chục mét, lấn chiếm cả lòng đường như thế này mà phạt vậy thì có đủ sức răn đe.
Nhiều người ngang nhiên chặn đường dựng rạp, tổ chức tiệc trên đường, ảnh hưởng an toàn giao thông, gây ách tắc, đề nghị có chế tài với các trường hợp này.
Thời gian qua, khi lực lượng chức năng yêu cầu dỡ rạp đám cưới lấn chiếm lòng đường, cũng đã có những ý kiến tranh cãi trên mạng xã hội.
Khi cho rằng trong ngày vui của ai đó thì cái lý.
Cũng nên tính đến cái tỉnh.
Nhưng đông đảo cư dân mạng đều ủng hộ cách làm của lực lượng chức năng.
Bởi theo quy định, trong một số trường hợp, người dân vẫn được sử dụng tạm thời một phần hè phố.
Không vào mục đích giao thông như dựng dạp đám cưới, tăng ma.
Còn dựng rạp ở lòng đường là điều không được pháp luật cho phép.
Ở đây không có gì đáng tranh cãi cả.
Anh chặn đường dựng rạp và vi phạm pháp luật rõ ràng.
Đừng nên tư duy ích kỷ, chỉ biết thuận lợi cho mình, còn làm khó về giao thông cho bao nhiêu con người.
Nếu xét về tình, anh vẫn sai.
Không có lý gì anh được hưởng lợi từ việc dựng dạp giữa đường, còn người khác thì khốn khổ vì anh.
Cấm là đúng, nhiều người còn lấn chiếm hết hẻm, bắt người ta phải đi ra đường vòng nữa chứ.
Cần phải xử lý nghiêm, lòng đường khác với hẻ phố.
Biết bao vụ tai nạn thương tâm vì dựng rạp giữa đường rồi.
Đâu phải nhà nước không cho phép mình dựng rạp khi trong nhà.
Không đủ chỗ đâu, có quy định về việc xin phép sử dụng tạm thời một phần hè phố rồi.
Phải biết giới hạn về những điều được phép.
Xe container húc bay dạp đám cưới dựng giữa đường ở Hải Dương.
Tại Yên Bái, xe đầu kéo mất lái đâm vào một rạp đám cưới dựng trên đường.
Chiếc xe chỉ dừng lại hẳn khi lao vào một hố gần khu vực này.
Sự việc khiến nhiều người trong đám cưới hoảng hốt bỏ chạy.
Trước đó, một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra khi xe tải tông một thiếu nữ tử vong.
Cạnh rạp đám cưới ở cầu vượt Gò Dưa, phường Bình Chiểu, tp Hồ Chí Minh.
Cư dân mạng chia sẻ lại những sự việc này để thấy nguy cơ mất an toàn và nguy hiểm.
Từ việc dựng dạp đám cưới giữa lòng đường.
Việc làm này nên chấm dứt ngay.